Nhằm đánh giá tình hình kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh chủ trì cuộc họp với các đơn vị có liên quan.
Phát huy tinh thần lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã xung kích nơi tuyến đầu.
Cùng với các cấp các ngành hiệp đồng triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Đạt kết quả tích cực, góp phần đưa xã hội trở lại trạng thái bình thường mới.
Trong cuộc chiến đấu khốc liệt đó, cán bộ chiến sĩ công an đã thể hiện tinh thần quả cảm.
Lòng nhân ái, sự hy sinh thầm lặng, tô thắm hình tượng người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Ghi nhận, biểu dương tinh thần chủ động, trách nhiệm, tận tụy vì nhân dân phục vụ của công an các đơn vị địa phương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị các đơn vị liên quan khẩn trương rà soát, tập hợp.
Đề xuất danh sách các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch để xem xét khen thưởng.
Tăng cường công tác tuyên truyền hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân trên mặt trận phòng chống dịch.
Bộ Y tế cho biết số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 3.873 bệnh nhân.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 874.870 ca.
và trong ngày mười sáu tháng mười một
Có hơn 1 triệu liều vaccine phòng covid 19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 102 triệu liều.
Trong ngày hôm nay thì nước ta ghi nhận 9.849 ca nhiễm mới.
Trong đó có 9.839 ca ghi nhận trong nước tại 56 tỉnh thành phố, có 4.956 ca trong cộng đồng.
Ngày 17 tháng 11, theo Sở Y tế Hà Nội.
Thì trong 24 giờ qua, thành phố đã ghi nhận 258 ca mắc covid 19.
Trong đó thì có 82 ca cộng đồng, 109 ca ở khu vực cách ly và 6 ca trong khu vực phong tỏa.
Đáng chú ý là có một ca mắc Covid-19 đã đi xem bóng đá trận Việt Nam Nhật Bản.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và ngày hôm nay thì thủ đô đã xuất hiện thêm một ổ dịch mới ở La Thành, Giảng Võ với 38 F0.
Trước tình hình số ca mắc covid 19 có xu hướng tăng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành công điện số 23.
Về việc tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Trong tình hình mới, thực hiện từ ngày hôm nay 17 tháng 11.
Theo đó thì sẽ thực hiện cách ly tại nhà với người tiếp xúc gần F1.
Đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế và hướng dẫn của Sở Y tế.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua thì một số huyện có ca mắc cao đã chủ động áp dụng cách ly F1 tại nhà.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội. Alo ạ. Alo đây.
Có phải số điện thoại của chị Đỗ Thị Thúy không ạ? Vâng. Chị ơi, em ở bên trạm y tế xã Tiến Thắng ấy.
Hôm nay chị là F1 đi thì cho em hỏi chút sức khỏe là từ sáng giờ chị có biểu hiện ho sốt hay sổ mũi hay biểu hiện bất thường gì không ạ?
Đây là một trong những công việc hàng ngày của cán bộ y tế xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Với những trường hợp già yếu, đội y tế sẽ đến tận nhà đo nhiệt độ và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Hiện xã Tiến Thắng có 181 trường hợp F1 cách ly tại nhà.
Đây là nhóm người già.
Trẻ em, người có bệnh nền và phụ nữ mang thai.
Những trường hợp này thì chúng tôi cũng đã cho xét nghiệm theo định kỳ.
Như là ngày thứ nhất khi phát hiện F1, rồi ngày thứ ba, ngày thứ 5, 7 và 14.
Đấy là những cái ngày những trường hợp khi có là F1.
Thì chúng tôi đã rà soát và có lịch lấy mẫu cùng phối hợp với trung tâm y tế lấy mẫu.
Đến nay, thôn Bạch Chữ.
Xã Tiến Thắng là khu vực xuất hiện nhiều F nhất trên địa bàn huyện kể từ ngày bùng phát dịch 26 tháng 9.
Với đặc thù địa bàn dân cư đông, xuất hiện các chùm ca bệnh khi giao lưu, buôn bán, đi lại.
Vì vậy, ngay sau khi phong tỏa toàn bộ thôn Bạch Chữ.
Ngoài các trường hợp F được đưa đi điều trị và F1 theo dõi tại khu cách ly tập trung.
Thì nhóm đối tượng cách ly tại nhà đã chấp hành tốt các quy định hướng dẫn phòng dịch bệnh.
Đến giờ này phải khẳng định là đối với cái dịch.
Ở thôn Bạch Chữ đã được khoanh vùng và xử lý triệt để.
Hiện nay là địa phương là chúng tôi đang tính đến cái phương án là sản xuất cho nhân dân.
Hiện nay là thôn Bạch Chữ thì chúng tôi thì chủ yếu là cấy lúa là chính.
Tuy nhiên lúa cũng đã thu hoạch và hiện nay là chỉ có cây rau màu, cây gia vị.
Vì vậy là chúng tôi cũng đã tính toán để cho nhân dân chuẩn bị khôi phục cái sản xuất.
Trong cái thời gian cận kề Tết này để Tết nhân dân có cái nguồn thu.
Theo hướng dẫn mới của Ủy ban thành phố.
Huyện Mê Linh sẽ tiếp tục nghiên cứu và áp dụng linh hoạt cách ly tại nhà.
Đối với các trường hợp F1 ngoài nhóm đối tượng ưu tiên.
Tuy nhiên, việc triển khai vẫn phải chú trọng những tiêu chí hàng đầu.
Là bảo vệ an toàn sức khỏe tính mạng của người dân.
Và không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Khi áp dụng các cái chỉ đạo mới của thành phố là huyện Mê Linh hoàn toàn có thể áp dụng được.
Các chỉ đạo của thành phố là vừa kết hợp cách ly tập trung vừa cách ly tại nhà.
Những trường hợp nào mà đảm bảo cách ly tại nhà thì sẽ được cách ly tại nhà.
Còn những trường hợp mà không đảm bảo cách ly tại nhà, ví dụ như mật độ dân cư quá cao.
Điều kiện cách ly tập trung, cách ly tại nhà không đảm bảo.
Thì phải tạo điều kiện để chuyển đến những cơ sở cách ly tập trung an toàn.
Cơ sở cách ly đấy có thể là của huyện, có thể là của địa phương.
Nhưng đảm bảo cái việc cách ly để phòng chống dịch bệnh lây lan.
Và đảm bảo an toàn cho cái người dân, nhất là những công dân F1 này.
Trên thực tế, từ hướng dẫn trong công tác phòng chống dịch của ngành y tế.
Thành phố đang triển khai nhân rộng mô hình cách ly F1 tại nhà ra toàn địa bàn.
Do đặc thù của Hà Nội là đất chật người đông.
Không dễ đảm bảo đủ an toàn khi cách ly tại nhà.
Ý thức của một bộ phận người dân chưa cao.
Nên việc cách ly F1 tại nhà cần phải được triển khai một cách chặt chẽ, thận trọng.
Do đó, việc lựa chọn thời điểm áp dụng phù hợp rất quan trọng.
Tương ứng với diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã khởi tố đối tượng Đặng Thị Minh Hằng.
Tuổi, trú tại khu phố 3, phường 3, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Về hành vi vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người dẫn đến lây lan dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Chi tiết có trong cụm tin sau đây.
Ngày 17 tháng 7 năm 2021, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh có công văn về việc thực hiện.
Giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên địa bàn tỉnh.
Nhưng Đặng Thị Minh Hằng, chủ quán cơm Lộc, không dừng việc kinh doanh quán ăn.
Không cho nhân viên nghỉ ở nhà mà vẫn tiếp tục kinh doanh cùng với 5 nhân viên.
Đến ngày bảy tháng 9, qua khám sàng lọc và lấy mẫu test nhanh, lực lượng y tế phát hiện hai trường hợp.
Là nhân viên phục vụ tại quán cơm Lộc do bà Hằng làm chủ dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an tỉnh Tây Ninh và các đơn vị chức năng.
Đã tiến hành truy vết điều tra dịch tễ, xác định ban đầu có 8 trường hợp tiếp xúc gần là F1 trở thành F0.
Hai trường hợp là F2 trở thành F và 4 trường hợp là F1.
Đáng chú ý, liên quan đến ổ dịch tại quán cơm Lộc, theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tây Ninh.
Có 96 trường hợp dương tính và 61 trường hợp F1 ở cộng đồng, gây thiệt hại cho nhà nước.
Với chi phí điều trị cách ly hơn 1,2 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk cũng đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn nơi đông người xảy ra tại thôn Ea Nu, xã Pơ Đrang, huyện Krông Búc.
Qua điều tra truy vết xác định được ổ dịch tại thôn Ea Nu khởi phát từ ngày 19 tháng 9 năm 2021.
Với nguồn lây được xác định có liên quan đến một người làm thuê tại cơ sở thu mua sầu riêng Lan Tươi.
Tại thị xã Buôn Hồ trở về thôn Ea Nua.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đắk Lắk, chùm ca bệnh tại thôn Ea Nua đã ghi nhận tổng 46 ca dương tính với COVID-19.
Ngoài ra, lực lượng chức năng huyện Krông Búc còn khoanh vùng truy vết được 51 trường hợp F1.
Và hơn 500 trường hợp F2, F3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn nơi đông người quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự xảy ra tại thôn Ianer, xã Pâng Drang, huyện Krông Búc.
Qua điều tra truy vết xác định được ổ dịch tại thôn Ianer khởi phát ngày 16 tháng 9 năm 2000.
Với nguồn lây có liên quan đến một người làm thuê tại cơ sở thu mua sầu riêng Lan Tươi.
Tại thị xã Buôn Hồ trở về thôn Ia Nơ.
Theo CDC Đắk Lắc, chùm ca bệnh tại thôn này đã ghi nhận tổng cộng 46 ca dương tính.
Ngoài ra, lực lượng chức năng huyện Krông Búc còn khoanh vùng truy vết được 51 trường hợp F1 và hơn 500 trường hợp F2, F3.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện bắt giữ hai phụ nữ tàng trữ số lượng lớn súng và đạn hoa cải.
Đó là Lê Thị Kim Nhung và Phạm Thị Trúc Quỳnh, chú tại quận Lê Trân.
Trước đó, công an thành phố Hải Phòng làm nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn, phát hiện Nhung vận chuyển một khẩu súng bắn đạn hoa cải.
Qua điều tra, Nhung khai nhận vận chuyển thuê cho Quỳnh. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quỳnh, lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng ngắn.
Loại công cụ hỗ trợ, hai khẩu súng ngắn dạng ổ quay và 8 viên đạn cao su, 9 viên đạn bi sắt và nhiều túi hạt nổ đạn trì.
Công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ hình sự các đối tượng để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Mặc dù tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, bất chấp khuyến cáo 5K của cơ quan chức năng, lợi dụng đêm tối 10 người đã tụ tập để đánh bạc.
Cụ thể vào tối ngày 16 tháng 11 tại nhà bà Danh Thị Lệ Hạnh thuộc xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Công an xã Vĩnh Hòa Hiệp đã bắt quả tang 10 người đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức quay bông vụ ăn thua bằng tiền.
Công an đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 100 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, tại quốc lộ 16C thuộc địa bàn xã Hiền Kiệt, huyện Quan Hóa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy, Cục Hải quan Thanh Hóa.
Phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Lý A Giao ở bản Cá Giáng, xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ 2.200 viên hồng phiến và gần 200 gram heroin cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Lý A Giao là đối tượng trong đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam.
Các đối tượng đã thuê giao vận chuyển số ma túy nói trên đi tiêu thụ với giá 10 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lý A Giao.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với hành vi giết người, Hồ Xuân Thịnh sinh năm 2002.
Trú tại xã Bình Minh, huyện Thăng Bình của tỉnh Quảng Nam, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 19 tháng 9 năm 2021 tại khu vực tổ 6 thôn Trà Đoá 2, xã Bình Đào, huyện Thăng Bình.
Có hai nhóm thanh niên khoảng 10 người sử dụng dao kiếm mã tấu đánh nhau.
Hậu quả làm cho Nguyễn Quốc Dũng sinh năm 1999.
Trú tại thôn Trà Đá 2, xã Bình Đào bị thương tích nặng ở vùng đầu.
Kết quả giám định thương tích kết luận Dũng bị thương tích 27%.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định bốn đối tượng trực tiếp tham gia đánh Dũng gây thương tích là Hồ Xuân Thịnh.
Còn ba đối tượng khác gồm Nguyễn Hoàng sinh năm 1992, trú tại xã Bình Triều, Phạm Văn Lên sinh năm 1991.
Trú tại xã Bình Minh và Trần Vũ Linh sinh năm 1999, trú tại xã Bình Tú, huyện Thăng Bình.
Đang được củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can về hành vi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xí nghiệp thủy lợi Đô Lương.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An.
Các đối tượng bị tạm giam để phục vụ công tác điều tra gồm Hồ Đình Minh sinh năm 1900.
Giám đốc xí nghiệp thủy lợi Đô Lương; Thái Thị Vinh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Kế toán xí nghiệp thủy lợi Đô Lương và Hoàng Hữu Sơn sinh năm 1974.
Giám đốc công ty cổ phần xây dựng thủy lợi Đô Lương.
Cả ba cùng trú tại huyện Đô Lương.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2016 đến năm 2019, lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn được giao.
Đối tượng Minh Vinh đã thông đồng với ông Hoàng Hữu Sơn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng thủy lợi Đô Lương.
Lập khống các hợp đồng thi công 116 hạng mục nạo vét kênh mương và sửa chữa công trình.
Nhằm mục đích quyết toán rút số tiền về cho xí nghiệp để chi tiêu trái quy định.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định các đối tượng gây thiệt hại cho nhà nước với số tiền gần 3,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ hai đối tượng tổ chức lừa đảo 170 người.
Có nhu cầu xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc khi cả hai đang trốn tại Hòa Bình và Hà Nội.
Vừa được di lý về thành phố Đà Nẵng.
Hai đối tượng gồm Vũ Đức Minh 43 tuổi.
Trú tại Hà Đông, Hà Nội và Đinh Hồng Quang, 39 tuổi, trú tại Hoài Đức, Hà Nội.
Trước đó, vào thời điểm giữa tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn đã kiểm tra tại khách sạn Toàn Thắng.
Thuộc phường Mỹ An có 170 người trú tại các tỉnh phía Bắc và lưu trú với mục đích chuẩn bị.
Đi xuất khẩu lao động bằng đường biển.
Tuy nhiên, đến gần thời điểm khởi hành, hai người tổ chức là Phạm Doãn Tuấn và Lê Danh Cường.
Bất ngờ lẩn tránh và cắt đứt liên lạc.
Thực tế đây là tên giả mà Minh và Quang dùng để mở tài khoản che giấu thân phận.
Để thực hiện việc lừa đảo.
Theo khai báo của các bị hại, Minh và Quang ký hợp đồng đưa những người có nhu cầu.
Sang Hàn Quốc lao động với giá 10.000 đô la Mỹ một người và hẹn tất cả tập trung.
Tại khách sạn ở Đà Nẵng, sau đó đưa xuống tàu biển sang Hàn Quốc.
Khi đã chiếm đoạt được gần 3 tỷ đồng, hai đối tượng điều khiển ô tô cá nhân đi trốn.
Ở nhiều tỉnh thành và bị bắt giữ di lý về thành phố Đà Nẵng để phục vụ điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, ngày 17 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè.
Tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, chuyển từ tạm giữ.
Sang tạm giam đối với Nguyễn Huyền Anh, 31 tuổi, ngụ tại ấp Nhân Khánh.
Và Nguyễn Tấn Khoa, 33 tuổi, ngụ tại ấp Nhân Hưng A, cùng xã Nhân Nghĩa.
Huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, trong lúc công an huyện Cầu Kè tuần tra trên địa bàn.
Thì phát hiện một chiếc xe Fortuner màu xám lưu thông trên quốc lộ 53.
Đoạn thuộc khóm 3 thị trấn Cầu Kè có nhiều biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà điều khiển xe bỏ chạy.
Lực lượng công an tiến hành truy đuổi và dừng được xe. Qua kiểm tra người điều khiển phương tiện.
Là Huyền Anh chở theo Tấn Khoa và phát hiện có một đoạn tre khô dài khoảng 2 mét.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Huyền Anh và Tấn Khoa thừa nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên cả hai bàn bạc thống nhất thuê xe ô tô từ thành phố Cần Thơ đến địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Mục đích để tìm các trạm thu phát sóng thông tin di động để lấy trộm bình ác quy bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Cả hai đến khu vực ấp Mỹ Văn, xã Ninh Thới, huyện Cầu Kè thì phát hiện trạm thu sóng thông tin di động Mobifone.
Cả hai dùng cờ lê khóa cửa và đột nhập vào lấy trộm 35 bình ắc quy nhãn hiệu Cosline.
Sau đó đến ấp Trà Điêu, xã Ninh Thới tiếp tục lấy trộm 24 bình ác quy khác.
Cả hai mang số tài sản trộm được vận chuyển về thành phố Cần Thơ, bán được số tiền gần 23 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Cơ quan điều tra đã thu hồi tan vật và tiến hành định giá tài sản.
Với tổng số tiền trên 22 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè.
Đang mở rộng điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, hai đối tượng Đinh Nam Bình 23 tuổi, quê ở tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Thúy Hằng 21 tuổi.
Quê ở tỉnh Cà Mau, đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Ngoài ra, 7 đối tượng khác cũng bị cơ quan công an lập biên bản về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tiếp tục truy bắt các đối tượng khác để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, nhóm của Bình gồm Nguyễn Văn Tỉnh, 31 tuổi và Nguyễn Văn Tuấn, 30 tuổi.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai, sau khi nhậu xong đến một quán karaoke trên địa bàn phường An Bình.
Thành phố Biên Hòa hát và sử dụng ma túy thì bị nhân viên quán phát hiện nên không cho hát.
Đồng thời cho số điện thoại của Hằng để tìm địa điểm sử dụng ma túy.
Sau khi Bình gọi Hằng liên lạc với một đối tượng chưa rõ lai lịch, đặt phòng với giá 3 triệu đồng.
Sau đó nhóm của Bình đến một căn nhà ở tổ 31 khu phố 4C, phường Trảng Dài.
Căn phòng được bố trí loa đèn chiếu, đĩa sứ, một thẻ nhựa và một tờ tiền cuộn tròn.
Một lúc sau, Hằng dẫn Phạm Thị Mai, 24 tuổi, Phạm Thị Đào, 18 tuổi, cùng quê tỉnh Sóc Trăng.
Đặng Thu Thủy, 15 tuổi, Nguyễn Thị Thanh Thảo, 19 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Với giá 400.000 đồng một giờ đến để cùng sử dụng ma túy bay lắc với nhóm của Bình.
Khi đủ người, Tỉnh lấy một gói ma túy cùng mọi người sử dụng, đến sáng cùng ngày thì bị cơ quan công an bắt.
Qua test nhanh, tất cả đều dương tính với chất ma túy, trong đó đối tượng Nguyễn Thúy Hằng dương tính với SARS-CoV-2.
Chiều ngày 17 tháng 11, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Khiến cho xe container bốc cháy làm tài xế bị thương xảy ra gần cầu Phú Mỹ.
Khoảng 6 giờ 45 phút sáng cùng ngày, xe container mang biển số tỉnh Long An lưu thông trên đường Võ Chí Công.
Hướng từ quận 7 về tp Thủ Đức.
Khi vừa đổ hết dốc cầu Phú Mỹ thuộc phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức.
Thì phương tiện mất lái tông gãy một cột đèn chiếu sáng.
Phương tiện tiếp tục lao xuống hàng cây xanh giữa đường.
Hai thùng hàng văng khỏi xe trước khi phần cabin bốc cháy dữ dội.
Tài xế bị thương đã may mắn thoát nạn.
Cảnh sát tiếp nhận tin báo đã có mặt dập tắt ngọn lửa.
Nhưng toàn bộ đầu xe container bị cháy rụi hoàn toàn.
Sự việc còn khiến giao thông qua khu vực ùn ứ kéo dài.
Bước đầu, nguyên nhân vụ việc được xác định là do một xe ô tô chạy cùng chiều phía trước.
Chuyển hướng đột ngột nên tài xế đánh lái để tránh dẫn đến xảy ra tai nạn.
Kính thưa quý vị, những ngày gần đây trên các phương tiện truyền thông cũng như là trên mạng xã hội.
Cập nhật nhiều đến vấn đề liên quan đến ông Nguyễn Đức Hiển.
Phó Tổng biên tập báo Pháp luật Tp Hcm, tố giác bà Nguyễn Phương Hằng.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Theo đó, ông Hiển cho biết ông và bà Hằng không có mối liên hệ quen biết nào.
Sự việc bắt đầu từ khoảng tháng 6 năm hai nghìn.
Ông trả lời phỏng vấn báo điện tử Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV với chủ đề.
Không thể cho mình quyền xúc phạm bất kỳ ai trên mạng.
Trong đó ông Hiển có nói đến các phát ngôn của bà Nguyễn Phương Hằng.
Livestream trên mạng xã hội.
Ông Hiển cho rằng nội dung phát ngôn của ông là đúng pháp luật.
Phù hợp với các quy phạm pháp luật dựa trên góc độ nghiên cứu và quy định của pháp luật báo chí.
Thế nhưng bà Hằng cho rằng bài phỏng vấn trên của ông thể hiện sự công kích, gán ghép, quy buộc tội cho bà Hằng.
Bà Hằng có nhiều lần livestream và tấn công tôi, cho rằng tôi đã âm mưu đưa bà ấy vào tù.
Kèm theo là những cái việc bị đặt ra những cái thông tin để nhục mạ, xúc phạm uy tín danh dự nhân phẩm của tôi.
Của gia đình, của cơ quan tổ chức và nhiều đồng nghiệp khác.
Và điều này nó không phải diễn ra một lần.
Cho đến hôm nay là ngày 17 tháng 11 thì bà ấy đã có ít nhất 25 lần livestream xúc phạm.
Vì vậy cho nên là tuần qua tôi đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Bình Dương và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương tố giác hành vi phạm tội đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Và ngày hôm nay thì tôi gửi tiếp đơn thứ hai là yêu cầu khởi tố vụ án và yêu cầu khởi tố bị can đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Và tôi mong muốn rằng là cơ quan bảo vệ pháp luật ở đây cụ thể là cơ quan cảnh sát điều tra hai địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương sẽ quyết liệt thực hiện để mà bảo vệ các cái quyền lợi chính đáng cho những người bị xâm hại.
Vào sáng nay ngày 17 tháng 11, ông Nguyễn Đức Hiển đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương, nội dung đơn yêu cầu khởi tố vụ án, khởi tố bị can nhằm điều tra hành vi bà Nguyễn Phương Hằng.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để làm nhục, vu khống, lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của người khác theo điều 155, điều 156 và điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017. Về phần dân sự, ông Hiển yêu cầu được bồi thường về tổn thất tinh thần theo khoản 2 điều 592 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Buộc bà Hằng phải xin lỗi, cải chính công khai đối với những nội dung bà Hằng vu khống, làm nhục, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của ông Hiển.